Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm hội đàm với Bộ trưởng Bộ Nội vụ và yết kiến Quốc vương Malaysia.
Đến thời điểm hiện tại, Hà Nội đã xuất hiện một ổ dịch cúm A chủng H5N6 trên địa bàn huyện Chương Mỹ.
Địa phương này đang đưa ra nhiều biện pháp để tránh lây lan dịch bệnh.
Bắc Giang là địa phương có đàn gia cầm tương đối lớn với hơn 18 triệu con.
Ngoài thương hiệu gà đồi Yên Thế, các hộ tập trung nuôi theo mô hình sinh học.
Còn lại chủ yếu nuôi nhỏ lẻ nên việc phòng chống dịch của địa phương này cũng gặp những khó khăn.
Trên mặt tỉnh Bắc Giang hiện nay chăn nuôi nông hộ và nhỏ lẻ cũng tương đối nhiều.
Tuy nhiên thì tỉnh đã thường xuyên là tuyên truyền các bà con là chủ động áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Đặc biệt là tỉnh đã cấp kinh phí để hỗ trợ cái lượng vaccine cần thiết để là chỉ đạo cán bộ thú y cơ sở.
Chủ động tiêm phòng hỗ trợ cho các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ để phòng bệnh từ xa.
Nghệ An là một trong những địa phương có đàn gia cầm lớn nhất trên cả nước với hơn 25 triệu con.
Trong đó, 80% là chăn nuôi nhỏ lẻ.
Điều lo ngại, Nghệ An cũng đã xuất hiện dịch cúm A H5.
N6. An hiện nay nó xảy ra ở 6 hộ gia đình chăn nuôi nhỏ ở 4 xã, 4 xóm, 4 xã của huyện Quỳnh Lưu.
Trong đó là tiêu hủy trên khoảng 631 con.
Tức là rất nhỏ, nhỏ lẻ. 29.
Tỉnh Nghệ An đã hỗ trợ kinh phí để là mua các cái trang thiết bị cũng như là vaccine.
Triệu liều vaccine để tiêm cho các 9 cái huyện chăn nuôi trọng điểm mà các cái vùng ổ dịch cũ.
Nhưng cũng như là ở cái vùng dịch, ổ dịch cũ và vùng nguy cơ cao ấy.
Thì đến hôm nay các cái ổ dịch là hầu như không lây lan ra.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Việc phòng chống dịch đang gặp rất nhiều khó khăn bởi một số yếu tố.
Như năm nay thời tiết lạnh kéo dài.
Mật độ chăn nuôi trên cả nước đang quá lớn với hơn 467 triệu con gà đủ các loại.
Cùng với việc cả nước đang chung tay phòng chống dịch do virus COVID-19 nên thiếu nhân lực.
Vì vậy, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị các tỉnh, thành phố chỉ đạo các sở.
Ngành và chính quyền các cấp tập trung một số giải pháp.
Chúng ta với một quyết tâm cao nhất để cái giảm thiệt hại.
Ở mức thấp nhất trên ba nguyên tắc.
Tái đàn hoặc tăng đàn.
Thứ nhất phải đảm bảo an toàn dịch bệnh và an toàn sinh học.
Thứ hai, đảm bảo an sinh.
Nhưng thứ ba cũng phải đảm bảo cái cung cầu.
Và cái chống dịch hôm nay phải báo cáo.
Chúng ta đã có rất nhiều kinh nghiệm và đã ra quân vào cuộc rất quyết liệt như dịch tả lợn Châu Phi.
Thế và trong cái bối cảnh như tôi nói thế này.
Không cách nào khác là các bộ ngành, các địa phương và đặc biệt là cơ quan thú y.
Của trung ương và địa phương là cái cơ quan thường trực cho cái việc phòng chống dịch.
Phải triển khai một cách quyết liệt và đồng bộ.
Cúm gia cầm H5N6 là một bệnh truyền nhiễm nguy hiểm do virus cúm thuộc nhóm A H5N6 gây ra.
Bệnh có tốc độ lây lan rất nhanh, làm chết hàng loạt gia cầm ở nhiều loại khác nhau như gà, vịt, ngan, chim cút.
Đặc biệt cúm gia cầm H5N6 có.
Thể lây sang người và gây tử vong.
Những nội dung chính trong phần tiếp theo.
Công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố đối tượng giả danh lãnh đạo cục thuộc Bộ Công an để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cảnh sát Hà Lan tiếp tục phát hiện vụ gửi bom thư thứ ba, may mắn không có thương vong về người.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Giả danh là lãnh đạo cấp cục thuộc Bộ Công an để lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng.
Đào Thanh Tâm, trú tại phường 1, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam.
Ngày 2 tháng 2 năm 2020, đối tượng Đào Thanh Tâm lấy tên là Đại tá Hà Phương Tường Vân.
Quyền Cục trưởng Cục Tình báo của Bộ Công an đến xin gặp Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Lắk, tỉnh Đắk Lắk.
Để xin được làm dự án xây dựng khu du lịch nghỉ dưỡng tại huyện Lắk.
Nhận thấy có nhiều điều khả nghi, các lực lượng chức năng vào cuộc xác minh, điều tra và phát hiện hành vi giả danh của đối tượng Đào Thanh Tâm.
Qua quá trình điều tra, cơ quan công an đã phát hiện Tâm đã thực hiện hành vi lừa đảo bà Trần Thị Cúc.
Ở 79B Ama Khê, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, số tiền 300 triệu đồng.
Với bà Cúc thì Tâm giới thiệu là Cục trưởng Cục An ninh Tây Bắc, Bộ Công an và có quen biết rộng.
Tháng 11 năm 2018, bà Cúc đã nhờ Tâm đòi nợ số tiền 5 tỷ đồng mà con trai bà Cúc bị lừa khi mua bán đất.
Tâm đồng ý và yêu cầu bà Cúc chuyển vào tài khoản của mình 300 triệu đồng để đi nhờ lo việc.
Tâm đã dùng toàn bộ số tiền này vào mục đích cá nhân.
Ngày 2 tháng 2 năm 2020, bà Cúc sau nhiều lần đòi tiền không được, bà Cúc đã làm đơn tố cáo Đào Thị Thanh Tâm lên cơ quan công an.
Khi tôi bay vào Đắk Lắk này là tôi đi làm cái kè cái hồ Ea Leo, tôi mới lên đây thì tôi mới ghé qua chỗ nhà anh Trần Đan á, chỗ ở 23 Nguyễn Chánh á, là chúng tôi ngồi để uống cà phê.
Chị Cúc mới nói về cái chuyện là như thế thì tôi mới tư vấn cho chị Cúc. Tôi có nói là để em sẽ đưa như thế, có nghĩa tôi có thống nhất với chị Cúc về cái phương án là.
Đưa quà, là đưa như thế như thế. Nhưng thực tế là lúc đấy tôi cũng chả đưa cho ai cả. Và sau đó thì tôi đi mua đất của tôi. Đấy, như thế.
Trong quá trình điều tra, chúng tôi xác định là bị can đã có hành vi là.
Giả mạo chức vụ, cấp bậc để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì đây cũng không phải là cái phương thức thủ đoạn mới.
Tuy nhiên là chúng tôi đánh giá thì bị can đã thực hiện hành vi giả mạo cấp bậc chức vụ đối với nhiều người.
Thời gian tới thì chúng tôi mong những ai là bị hại của bị can Đào Thanh Tâm cùng với cái phương thức thủ đoạn như trên.
Thì liên hệ với cơ quan điều tra công an tỉnh Đắk Lắk để chúng tôi tiếp nhận.
Và thụ lý theo quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, tạm giam Đào Thanh Tâm.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ toàn bộ vụ án.
Đề nghị những ai là bị hại của đối tượng Đào Thanh Tâm thì liên hệ trình báo với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Địa chỉ 58 Nguyễn Tất Thành, thành phố Buôn Ma Thuột để được hướng dẫn giải quyết.
Công an huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa bắt quả tang đối tượng Lại Đình Nhân, sinh năm 1990.
Trú tại thôn Vinh Sơn, xã Lộc Sơn, huyện Phú Lộc, đang có hành vi tàng trữ 190 viên ma túy tổng hợp.
Đêm ngày 12 tháng 2 tại thôn Sư Lỗ, xã Lộc Điền, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Công an huyện Phú Lộc đã bắt quả tang Lại Đình Nhân đang tàng trữ trái phép 10 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp nơi ở của Nhân, lực lượng công an thu giữ thêm 180 viên ma túy tổng hợp.
Nhân khai nhận mua số ma túy trên về để sử dụng.
Rạng sáng nay, trên tuyến đường 3 tháng 2 thuộc địa bàn thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa hai xe ô tô làm một người nguy kịch.
Theo thông tin ban đầu, vụ tai nạn giao thông xảy ra vào lúc gần 4 giờ sáng.
Xe ô tô tải 72C 04970.
Tài xế Hoàng Đức Đắc, 33 tuổi, trú tại huyện Chương Mỹ, Hà Nội điều khiển.
Lưu thông trên đường 3 tháng 2 theo hướng từ phường 10 về bãi sau.
Khi đến đoạn giao với đường Nguyễn Hữu Cảnh thuộc địa bàn phường 10 thành phố Vũng Tàu.
Thì xảy ra tai nạn với xe ô tô 7 chỗ 72A 05135 gắn tên công ty trách nhiệm hữu hạn Toàn Thắng.
Do tài xế Trần Huy Hoàng, 31 tuổi, trú tại phường 10 thành phố Vũng Tàu điều khiển.
Cú va chạm mạnh đã làm hai xe ô tô hư hỏng nặng.
Các nhân chứng cho biết là sau khi xảy ra tai nạn thì tài xế Trần Huy Hoàng bị mắc kẹt trong xe.
Và người này đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Tại tỉnh Đồng Nai, nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Thời gian gần đây, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã và đang tăng cường kiểm tra.
Kiên quyết xử lý nghiêm các phương tiện chở quá tải trọng.
Phát hiện chiếc xe biển số tỉnh Tiền Giang có dấu hiệu chở quá tải trọng.
Lưu thông trên quốc lộ 1.
1A đoạn qua địa bàn thành phố Biên Hòa, tổ công tác đặc biệt số 1 của phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Đồng Nai đã yêu cầu lái xe dừng để kiểm tra.
Sau khi đưa xe vào cân cho kết quả xe biển số 63C 03426. Xe.
Chở quá tải trọng đến 150%.
Chạy quá tải mới có tiền. Chạy quá tải có tiền như thế nào và không quá tải có tiền như thế nào?
Thì đủ tải thì lương ít, còn quá tải thì lương hơi khá chút vậy đó sếp.
Tính từ đầu năm 2020 đến nay.
Riêng hai tổ công tác đặc biệt của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã kiểm tra, phát hiện, lập biên bản, xử lý hơn 264 trường hợp vi phạm về chở quá khổ, quá tải.
Nhiều hơn số vụ việc vi phạm hành vi tương tự của cả năm 2019 là 245 trường hợp.
Điều này cho thấy sự kiên quyết của lực lượng chức năng.
Đáng nói, do quyết liệt xử phạt nên đã xuất hiện tình trạng một số đối tượng lạ.
Theo dõi lực lượng cảnh sát giao thông mỗi khi xuất quân.
Các đối tượng cho lái xe, chủ xe là đi theo để canh chúng tôi, kể cả các đối tượng xe quá tải.
Cho nên là chúng tôi lập ra cái kế hoạch và cái phương pháp tuần tra kiểm soát, tuần tra công khai kết hợp với hóa trang.
Tổ hóa trang là có nhiệm vụ là ghi hình và thông báo lại cho tổ công khai.
Và cái tổ công khai sẽ chọn một cái đoạn đường, thời điểm thích hợp để bất ngờ để mà dừng các phương tiện.
Mà đang tìm mọi cách thủ đoạn để mà trốn tránh. Cho nên.
Từ đó là cái hiệu quả mà chúng tôi tạm dừng phương tiện và xử lý rất là cao.
Việc xử lý theo phương châm không có vùng cấm đối với các phương tiện vi phạm quá tải trọng nói riêng.
Và các hành vi vi phạm luật giao thông nói chung của lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Bước đầu đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Qua đó góp phần nâng cao ý thức chấp hành pháp luật giao thông của người dân.
Giảm thiểu các vi phạm trên lĩnh vực giao thông, đảm bảo an toàn cho người dân.
Rời thủ đô Viêng Chăn, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Tới thủ đô Kuala Lumpur bắt đầu chuyến thăm Malaysia.
Theo lời mời của Bộ trưởng Bộ Nội vụ Malaysia Rassin Muhyiddin.
Hôm nay, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đã yết kiến Quốc vương Malaysia Abdullah Sultan Ahmad Shah.
Và có cuộc hội đàm với ngài Rassin Muhyiddin, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Malaysia.
Tham gia các hoạt động của đoàn có đồng chí.
Lê Quý Quỳnh, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam tại Malaysia.
Quốc vương Malaysia Abdullah Sultan Ahmad Shah hoan nghênh và đánh giá cao chuyến thăm chính thức của Bộ trưởng Tô Lâm.
Và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam, bày tỏ vui mừng trước những bước phát triển ngày càng tốt đẹp.
Của quan hệ đối tác chiến lược giữa Malaysia và Việt Nam nói chung.
Giữa Bộ Nội vụ Malaysia và Bộ Công an Việt Nam nói riêng.
Đồng thời mong muốn thời gian tới hai bên tiếp tục đẩy mạnh hợp tác trong nhiều lĩnh vực.
Nhất là trong đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng gửi lời cảm ơn Quốc vương đã dành thời gian đón tiếp đoàn.
Chuyển lời thăm hỏi của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Và Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc.
Đến quốc vương và các vị lãnh đạo Malaysia.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Việt Nam luôn coi trọng mối quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.
được thiết lập năm hai nghìn mười năm
Trong lĩnh vực an ninh, quốc phòng, hai nước thường xuyên trao đổi đoàn các cấp.
Đào tạo, trao đổi và chia sẻ thông tin liên quan đến công tác phòng chống tội phạm khủng bố.
Tội phạm mạng và tội phạm xuyên quốc gia.
Hai bên đã ký hiệp định về hợp tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia vào năm 2015.
Tạo cơ sở pháp lý quan trọng giúp thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực đảm bảo an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội của mỗi nước.
Bộ trưởng Tô Lâm đã chuyển tới Quốc vương kết quả hội đàm tốt đẹp giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Bộ Nội vụ Malaysia, trong đó khẳng định hai bên đã thống nhất các phương hướng.
Để tăng cường hợp tác giữa hai bên trong thời gian tới, trong lĩnh vực đảm bảo an ninh trật tự.
Đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Đặc biệt trong bối cảnh năm 2020, Việt Nam là Chủ tịch ASEAN và Ủy viên không thường trực.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc và Malaysia là nước chủ nhà APEC.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn Quốc vương Malaysia Abdullah.
Sultan Ahmad San tạo điều kiện cho hai bên duy trì và tăng cường trao đổi chuyến thăm các cấp.
Trong đó chú trọng đến việc truyền tải thông điệp cấp cao, củng cố lòng tin chính trị giữa hai bên.
Bên cạnh đó, hai bên tăng cường hợp tác, đảm bảo an ninh, an toàn cho công dân, doanh nghiệp của nước này.
Học tập, sinh sống và làm việc tại nước kia, phối hợp đấu tranh chống các tổ chức cá nhân.
Sử dụng lãnh thổ nước này chống phá lại nước kia.
Trước đó, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Bộ trưởng Tô Lâm làm trưởng đoàn.
Đã hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Malaysia do ngài Rasin Muhyiddin, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Malaysia làm trưởng đoàn.
Tại cuộc hội đàm, hai bên cùng đánh giá kết quả hợp tác thời gian qua.
Thống nhất các biện pháp nhằm tăng cường hợp tác trong thời gian tới.
Như tăng cường trao đổi đoàn các cấp, trao đổi thông tin, tăng cường hợp tác đấu tranh chống các tổ chức cá nhân.
Sử dụng lãnh thổ của nước này hoạt động chống phá lại nước kia.
Đấu tranh với các hoạt động lợi dụng vấn đề dân tộc, tôn giáo gây mất an ninh chính trị xã hội ở mỗi nước.
Đẩy mạnh hợp tác, đảm bảo an ninh an toàn cho công dân, doanh nghiệp của nước này sinh sống và làm việc tại nước kia.
Cùng với đó, tiếp tục phối hợp đấu tranh phòng chống tội phạm qua kênh song phương và đa phương.
Như Interpol, ASEAN Apol, thúc đẩy hợp tác trong cộng đồng ASEAN.
Tập trung chia sẻ thông tin liên quan đến đảm bảo an ninh mạng, phòng chống tội phạm mạng.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao, nghiên cứu, thiết lập cơ chế phối hợp trong điều tra, xác minh.
Xử lý vụ việc liên quan đến an ninh mạng, tội phạm mạng, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phối hợp đảm bảo an ninh trên biển và hợp tác trong lĩnh vực nâng cao năng lực cán bộ thực thi pháp luật của hai nước.
Trong năm 2020, Bộ Công an Việt Nam sẽ kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Đồng thời chủ trì hội nghị cấp bộ trưởng ASEAN về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia AMMTC 14.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng mời ngài Bộ trưởng và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Malaysia tham dự các sự kiện.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Malaysia, cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam.
Cũng đã tới thăm và nói chuyện với cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Malaysia.
Thay mặt đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam và nhân dịp năm mới 2020.
Bộ trưởng Tô Lâm gửi tới đồng chí đại sứ, toàn thể cán bộ nhân viên đại sứ quán lời chúc sức khỏe, hạnh phúc và thành đạt.
Phát biểu tại buổi gặp, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, kể từ khi Việt Nam và Malaysia thiết lập quan hệ ngoại giao năm 1973.
Và đặc biệt là sau khi trở thành đối tác chiến lược vào năm 2015, quan hệ hợp tác giữa hai nước ngày càng phát triển trên nhiều lĩnh vực.
Về lĩnh vực an ninh quốc phòng, hai nước đã ký bản ghi nhớ về hợp tác quốc phòng song phương năm 2008.
Và Hiệp định Hợp tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia năm 2015, thường xuyên trao đổi đoàn các cấp, đào tạo.
Trao đổi và chia sẻ thông tin liên quan đến công tác phòng chống tội phạm khủng bố, tội phạm mạng và tội phạm xuyên quốc gia.
Các lĩnh vực hợp tác khác như giáo dục, lao động, giao thông vận tải, văn hóa, du lịch, thông tin truyền thông.
Hợp tác biển và nghề cá cũng được hai bên chú trọng thúc đẩy.
Hai bên phối hợp chặt chẽ, ủng hộ nhau tại các diễn đàn khu vực và quốc tế, đặc biệt trong khuôn khổ ASEAN, APEC và tại các cơ quan của Liên Hợp Quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận và đánh giá cao những kết quả, thành tích mà Đại sứ quán đã đạt được trong thời gian qua.
Bày tỏ mong muốn toàn thể cán bộ, nhân viên đại sứ quán tiếp tục nỗ lực phấn đấu, khắc phục khó khăn để hoàn thành tốt nhiệm vụ là cầu nối sứ giả Việt Nam tại Malaysia.
Tích cực vun đắp mối quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước Việt Nam và Malaysia ngày càng phát triển.